Thuộc thẩm quyền của thành phố. Chiều 13 tháng 9, Chủ tịch UBND TP HCM Phan Văn Mãi cho biết, thành phố sẽ quyết định tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16, dự kiến đến cuối tháng 9.
Từ nay đến hết tháng 9, thành phố sẽ chuẩn bị kỹ kế hoạch phục hồi kinh tế sau tháng 9 trở đi.
Trong tuần này, thành phố sẽ hoàn thành để tổ chức lấy ý kiến cộng đồng của doanh nghiệp, chuyên gia, người dân.
Để đảm bảo mục tiêu mở cửa kinh tế nhưng vẫn đảm bảo an toàn chống dịch.
Thành phố sẽ tiếp tục mở rộng các thí điểm của một số dịch vụ an toàn để phục vụ nhu cầu của nhân dân.
Như sản xuất thực phẩm, thiết bị y tế, dược phẩm, giao hàng, vận tải, logistics, phân phối, ông Mãi nói. Đến đây, chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.